Chiều ngày 31 tháng 7, đội quản lý thị trường số 7 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện và bắt giữ xe tải.
Mang biển số 29H 38383 do lái xe Phan Xuân Thanh, trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở gần 1 triệu chiếc khẩu trang.
Số khẩu trang trên được đóng trong 18.950 hộp, toàn bộ đều do Việt Nam sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không cung cấp được các loại hóa đơn chứng từ của số hàng trên.
Hiện toàn bộ số khẩu trang này đã được đội quản lý thị trường số 7 tạm giữ.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.